Thưa quý vị, với sự kiện phiên đấu giá dưới hình thức kết nối ghép Pháp Việt vừa được diễn ra.
Cây cầu văn hóa mới giữa hai quốc gia đã được kết nối để mang lại những tín hiệu tích cực.
Bởi việc một hãng đấu giá nghệ thuật nổi tiếng có lịch sử lâu đời của Pháp đặt chi nhánh tại Việt Nam.
Sẽ mang đến không ít ảnh hưởng tích cực tới thị trường nghệ thuật trong nước.
Đây là những tác phẩm nghệ thuật Việt Nam được đưa vào phiên đấu giá quốc tế đặc biệt.
Mang tên Nghệ thuật Việt Nam do nhà đấu giá Millon tổ chức ngày 20 tháng 4.
Dưới hình thức duplex, trực tuyến cùng lúc hai đầu Việt Nam và Pháp.
Trong đó có rất nhiều những tác phẩm của các danh họa thời kỳ mỹ thuật Đông Dương.
Ví dụ như danh họa Vũ Cao Đàm.
Phiên đấu giá được thực hiện nghiêm ngặt theo luật về quản lý đấu giá công khai ở Pháp.
Nhưng với một đối tác Việt Nam có tư cách pháp nhân tại Việt Nam.
Khi một nhà đấu giá quyết định đầu tư vào Việt Nam.
Đấy là một tín hiệu rất là đáng mừng, đáng mừng cho thị trường nghệ thuật.
Và cũng đáng mừng cho các cái bạn nghệ sĩ, họa sĩ ở Việt Nam.
Người ta có thể là có một cái nơi để người ta đấu giá các tác phẩm nghệ thuật của người ta.
Theo tiêu chuẩn quốc tế.
Việc thực hiện phiên đấu giá dựa trên thỏa thuận hợp tác toàn diện.
Giữa nhà đấu giá Millon Pháp và công ty Blue Indochine, sau này là Millon Việt Nam.
Bên cạnh đó, công ty đấu giá hợp danh Lạc Việt tư vấn cung cấp dịch vụ đấu giá tài sản.
Và tất cả những vấn đề pháp lý cho hoạt động đấu giá của Millon Việt Nam.
Và công ty Việt Art View tư vấn giám sát tuyển tác phẩm nghệ thuật.
Và nhiều lĩnh vực liên quan đến hoạt động nghệ thuật khác.
Tôi cần phải nói đến mối quan hệ lịch sử sâu sắc giữa Việt Nam và Pháp.
Và trong mối quan hệ này thì việc bán đấu giá là một hình thức tuyệt vời.
Một mặt giới thiệu cho các nhà sưu tập cũng như là công chúng biết được tác phẩm nghệ thuật của Việt Nam.
Các tác phẩm này có thể vừa lưu giữ ở Pháp, đồng thời cũng được lưu giữ ở Việt Nam.
Và tại sao lại bán đấu giá?
Bởi đây là một cuộc cạnh tranh và thông qua cạnh tranh sẽ đẩy giá lên.
Ở mức tốt nhất cho người bán cũng như người mua.
Theo giới chuyên gia, sưu tầm nghệ thuật lâu nay ở Việt Nam.
Thị trường tranh nghệ thuật rất nhiều bất cập.
Đã có rất nhiều sàn đấu giá ra đời nhưng đều chết yểu do thiếu chuyên nghiệp.
Để thị trường nghệ thuật Việt Nam phát triển cũng như chuyên nghiệp.
Rất cần những sàn đấu giá uy tín, chuyên gia tư vấn có nghề.
Cuộc chơi đúng luật, minh bạch, sòng phẳng.
Thiếu kinh nghiệm của nhà đấu giá cũng như là thiếu chuyên nghiệp.
Của chính những người tham gia đấu giá.
Có những nhà sưu tập thật sự nhưng có những nhà sưu tập.
Thì lại không thông qua cái việc đấu giá này để sưu tập.
thì tất cả những cái này chúng ta phải sửa đổi
Và chúng ta phải tạo thành một cái sân chơi lành mạnh, văn minh.
Tôi chỉ muốn là có được một cái thị trường hoàn toàn.
Thứ nhất là minh bạch, minh bạch về nguồn gốc.
Minh bạch về giá trị tiền tệ tương ứng với cả cái tên tuổi của tác giả.
Tạo ra được một cái thị trường.

Khi thị trường nghệ thuật Việt còn nhiều vấn đề tồn tại.
Sự xuất hiện của nhà đấu giá danh tiếng thế giới sẽ mang đến nhiều thuận lợi.
Từ đây, các phiên đấu giá sẽ được triển khai hợp chuẩn luật quốc tế.
Luật Việt Nam, minh bạch nguồn gốc, xuất xứ, giá trị, thanh khoản.
Đặc biệt, các tác phẩm nghệ thuật sẽ không phải di chuyển giữa Pháp và Việt Nam.
Khiến người mua và bán yên tâm trong công tác đảm bảo an toàn.
Cho các hiện vật quý hiếm.